Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an cho biết.
Tổ chức khủng bố Việt Tân vẫn tiếp tục có nhiều hoạt động chống phá Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Như kích động người dân gây dối trật tự công cộng, chống người thi hành công vụ, phá hoại tài sản.
Bằng việc xuyên tạc chủ trương chính sách của nhà nước ta.
Đặc biệt là trong bối cảnh dịch bệnh như hiện nay, chúng đã lợi dụng những hạn chế.
Khuyết điểm tại một số nơi để xuyên tạc, từ đó dụ dỗ, lôi kéo người dân nghe và làm theo.
Nhằm mục đích chống phá sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc của Đảng và nhân dân ta.
Ngay khi dịch COVID-19 xuất hiện tại Vũ Hán, Trung Quốc, sau đó lây nhiễm ra nhiều nước trên thế giới.
Rất kịp thời, Đảng, Nhà nước Việt Nam đã lãnh đạo chỉ đạo cả hệ thống chính trị.
Triển khai thực hiện quyết liệt đồng bộ các giải pháp phòng chống dịch.
Lực lượng y tế, công an, quân đội đã sớm vào cuộc triển khai nhiều biện pháp chống dịch.
Và bảo đảm an sinh và an ninh trật tự.
Quan điểm chủ trương cái đường lối của Đảng, của Chính phủ thì luôn luôn là lấy dân làm gốc.
Tại vì nhà nước của ta là nhà nước của dân, do dân, vì dân.
Mọi những cái chính sách, mọi những cái giải pháp để mà hướng tới thì đều lấy dân làm đầu tiên, lấy dân làm trọng.
Việc đó thì riêng với công tác phòng chống dịch bệnh thì là dân luôn luôn được đặt lên là cái đối tượng ưu tiên hàng đầu.
Thế nhưng cùng lúc này, tổ chức Việt Tân cũng điên cuồng chống phá.
Bằng việc cắt ghép tinh vi hình ảnh chống dịch, kèm theo những lời bình luận thiếu thiện chí.
Dối trá, bịa đặt, vu cáo sai sự thật, hòng lừa dối người dân.
Nhất là khi Bộ Công an, Bộ Quốc phòng tăng cường chi viện cho thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh phía Nam phòng chống dịch, thì Việt Tân bịa đặt thông tin.
Cắt ghép hình ảnh để vu khống quân đội, xuyên tạc quân đội đe dọa, chấn áp dân.
Mục đích của chúng là chia rẽ quan hệ công an quân đội với nhân dân.
Các tổ chức này đã tìm cách khoét sâu vào những vụ việc, những bất cập xảy ra.
Ở một số thời điểm cụ thể, tại một số địa phương cụ thể.
Mà không hề đề cập gì đến cái nỗ lực chung của cả nước.
Nhằm vẽ lên một bức tranh méo mó về cái tình hình dịch bệnh cũng như phòng chống dịch bệnh của Việt Nam.
Những luận điệu mà Việt Tân đưa ra đã bị xóa nhòa trước hình ảnh cán bộ chiến sĩ quân đội công an.
Không quản nắng mưa, tận tụy tổ chức đi mua, vận chuyển lương thực, thực phẩm.
Tới từng nhà dân. Vậy.
những luận điệu mà việt tân đưa ra đã bị xóa nhòa trước hình ảnh cán bộ chiến sĩ quân đội công an

những luận điệu mà việt tân đưa ra đã bị xóa nhòa trước hình ảnh cán bộ chiến sĩ quân đội công an không quản n woche mới đ brat bệnh
Thì bị phạt tù từ 12 năm cho đến 20 năm, tù chung thân hoặc tử hình.
Người đồng phạm khác thì bị phạt tù từ 5 năm cho đến 12 năm.
Người chuẩn bị phạm tội này thì bị phạt tù từ 1 năm cho đến 5 năm.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an cảnh báo.
Việc chúng lập trang Facebook để kêu gọi người dân tham gia.
Rồi hướng dẫn người dân nhắn vào hộp thư inbox sẽ nhận được quà.
Về bản chất nhằm thu thập thông tin cá nhân.
Từ đó liên lạc, móc nối, rụ rỗ, mua chuộc.
Trước đây đã có nhiều đối tượng nghe và làm theo lời rụ rỗ của Việt Tân.
Nên đã vi phạm pháp luật và phải lĩnh những hình phạt nghiêm khắc.